Các dân tộc vẫn là mồi ngon cho chủ nghĩa đế quốc xâm lược áp bức bóc lột nhằm thỏa mãn lợi ích ích kỷ của nó.
Bởi thế, nhân loại tiến bộ vẫn mong muốn xây dựng một xã hội tốt đẹp hơn.
Trong bài viết "Vẫn vẹn nguyên giá trị vĩ đại của cách mạng tháng 10 Nga".
Các tác giả, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Đại Nghĩa và Thạc sĩ Nguyễn Văn Toàn khẳng định.
Cách mạng tháng 10 thắng lợi, nước Nga Soviet ra đời.
Lần đầu tiên chủ nghĩa xã hội từ ước mơ, từ lý luận đã trở thành hiện thực.
Lần đầu tiên, nhà nước Nga Xô Viết, nhà nước của dân, do dân và vì dân được thiết lập.
Đây là nhà nước dân chủ của đa số người lao động.
Chứ không phải nhà nước tư sản của thiểu số bóc lột, đặc quyền, đặc lợi.
Ngay sau ngày cách mạng thành công, chính quyền Soviet đã ban hành sắc luật.
Xóa bỏ mọi sự phân biệt đẳng cấp, dân tộc.
Và mọi tước vị để tất cả chỉ còn một tên chung là công dân của nước Cộng hòa Xô Viết Nga.
Đầu tháng 1 năm 1918, Đại hội Xô Viết Toàn Nga lần thứ ba đã thông qua bản tuyên ngôn.
Về quyền lợi của nhân dân lao động và bị bóc lột, khẳng định mục tiêu của nước Cộng hòa Xô Viết Nga.
Là xóa bỏ chế độ người bóc lột người, xóa bỏ giai cấp, đem lại quyền bình đẳng cho mọi tầng lớp nhân dân Nga.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản và nhà nước Soviet, từ một nước kém phát triển, nước Nga.
Sau đó là Liên Xô vươn lên trở thành một trong hai siêu cường kinh tế của thế giới.
Trong lịch sử, để trở thành một nước công nghiệp, nước Anh cần 200 năm, nước Mỹ cần.
nhật bản cần bốn mươi năm trong khi đó liên xô chỉ cần mười tám năm để hoàn thành về cơ bản quá trình công nghiệp hóa của mình
Trong khi đó, Liên Xô chỉ cần 18 năm để hoàn thành về cơ bản quá trình công nghiệp hóa của mình.
Đây là tốc độ công nghiệp hóa nhanh nhất mà thế giới từng ghi nhận.
Nếu không có các chính sách công nghiệp hóa đó thì Liên Xô không thể duy trì nền độc lập chính trị và kinh tế của đất nước.
Không thể chiến đấu và giành chiến thắng trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Trên các lĩnh vực văn hóa xã hội, Liên Xô cũng nhanh chóng vươn lên trở thành cường quốc.
Tạo nên những giá trị ưu việt mà không phải bất kỳ một quốc gia tư bản nào cũng sánh được.
trước cách mạng tháng mười
trước cách mạng tháng mười
3/4 nhân dân Nga mù chữ.
Chỉ sau 20 năm.
Liên Xô đã xóa xong nạn mù chữ.
vào cuối năm một nghìn chín trăm tám mươi
Liên Xô là một trong những nước có trình độ học vấn cao nhất thế giới.
44 triệu người có trình độ trung học.
Và đại học.
Số lượng các nhà khoa học trên nhiều lĩnh vực cũng đứng vào hàng đầu thế giới.
Tại thập niên 1970 với gần.
Ba phần tư công dân có trình độ đại học và trung học.
Một số lĩnh vực như khoa học vũ trụ, điện hạt nhân, luyện kim, công nghệ vũ khí, Liên Xô đã có được vị trí dẫn đầu thế giới.
Trên lĩnh vực khoa học kỹ thuật, chinh phục vũ trụ, Liên Xô có bước phát triển vượt bậc, trở thành quốc gia đầu tiên mở màn cho kỷ nguyên thám hiểm vũ trụ của loài người.
Năm 57, Liên Xô là nước đầu tiên phóng thành công vệ tinh nhân tạo vào không gian vũ trụ và năm 1961, lần đầu tiên đưa con người lên vũ trụ, mở ra khả năng chinh phục vũ trụ của con người.
Tiềm lực khoa học, khoa học quân sự, sức mạnh quốc phòng của Liên Xô tăng lên nhanh chóng khi năm 1949, Liên Xô thử thành công bom nguyên tử.
Phá vỡ thế độc quyền vũ khí nguyên tử của Mỹ, trở thành một trong những cường quốc có sức mạnh quốc phòng quân sự to lớn, thực sự là lực lượng trụ cột trong việc ngăn chặn họa phát xít và bảo vệ hòa bình thế giới.
Liên Xô bảo đảm cho quần chúng công nông được hưởng đầy đủ các quyền chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, bảo vệ sức khỏe, chữa bệnh và nhiều giá trị khác nữa như quyền nhà ở, quyền được học tập, quyền tự do ngôn luận.
Tự do báo chí, tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Liên Xô là nước đầu tiên trên thế giới quy định chế độ làm việc 8 giờ một ngày và người lao động được phép nghỉ một tháng mỗi năm và vẫn được hưởng lương bình thường.
Người dân được đưa tới nơi làm việc bằng phương tiện công cộng mà không phải trả tiền, được miễn học phí tại mọi cơ sở giáo dục, từ mẫu giáo cho tới đại học.
Sinh viên tốt nghiệp cao đẳng đại học đều có việc làm sau khi nhận bằng.
Người dân được khám chữa bệnh miễn phí hoàn toàn.
Các bà mẹ mới sinh được phát sữa miễn phí cho tới khi con được 3 tuổi.
Các sản phụ có quyền nghỉ thai sản trong 3 năm.
Năm đầu tiên, họ vẫn được nhận lương bình thường, sau đó nếu không muốn trở lại đi làm thì sẽ được nhận trợ cấp xã hội.
Những thành quả của cách mạng tháng 10 và các giá trị xã hội, xã hội chủ nghĩa ưu việt do Liên Xô và các nước xã hội chủ nghĩa đã tác động sâu sắc đến tiến trình phát triển.
những thành quả của cách mạng tháng mười và các giá trị xã hội chủ nghĩa đã tác động sâu sắc đến tiến trình phát triển
những thành quả của cách mạng tháng mười và các giá trị xã hội chủ nghĩa đã tác động sâu sắc đến tiến trình phát triển
Khắp các châu lục. Đã có khoảng 100 quốc gia giành được độc lập dân tộc, giải phóng hơn 70% dân số thế giới, sống trên 70% diện tích địa cầu, thoát khỏi ách thống trị của chủ nghĩa thực dân.
Một số quốc gia sau khi giành độc lập dân tộc đã lựa chọn con đường đi lên chủ nghĩa xã hội, dẫn đến sự hình thành hệ thống xã hội chủ nghĩa.
Nhân loại tiến bộ không thể lãng quên công lao và sự hy sinh to lớn đó của cách mạng tháng 10 và Liên Xô vĩ đại.
Trong các nước tư bản, phong trào cộng sản và công nhân quốc tế có bước phát triển mới, buộc chủ nghĩa tư bản phải thay đổi, đáp ứng những đòi hỏi nhất định của giai cấp công nhân, nhân dân lao động.
Phần nào làm cho đời sống vật chất tinh thần của công nhân, người lao động được cải thiện.
Đúng như Chủ tịch Hồ Chí Minh khẳng định, tiếng súng đại bác của chiếc tàu Rạng Đông báo hiệu một giai đoạn mới trong lịch sử của loài người nói chung và của các dân tộc bị áp bức nói riêng.
Cách mạng tháng 10 đã giáng một đòn sấm sét vào đầu chủ nghĩa đế quốc và đẩy mạnh làn sóng giải phóng dân tộc ở châu Á, châu Phi.
Cách mạng tháng 10 đã có những ảnh hưởng sâu sắc toàn diện đến cách mạng Việt Nam.
Sau 10 năm bôn ba tìm đường cứu nước, như một sự tất yếu lịch sử, tháng 7 năm 1920, Nguyễn Ái Quốc đã đọc được sơ thảo lần thứ nhất những luận cương về vấn đề dân tộc và thuộc địa.